Hà Tĩnh, nhiều vụ lật thuyền, ngư dân lâm nạn. Phú Yên, chưa kịp vớt, tàu lại lo chạy lũ. Khu vực miền Trung có mưa to và dông, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất. Dự báo thời tiết cả nước 3 ngày tới, mùng 5 đến mùng 7 tháng 4 năm 2022, miền Trung có khả năng xuất hiện lũ trên các sông. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với bản tin sáng trên kênh.
dự báo thời tiết cả nước ba ngày tới mùng năm bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai miền trung có khả năng xuất hiện lũ trên các sông
Đồng lúa chưa kịp trổ bông đã chìm trong mênh mông nước bạc, chỉ biết thốt lên nghẹn đắng xót xa.
Từ đêm 31 tháng 3, trận mưa như trút đổ xuống miền Trung, nước lên nhanh đã tạo nên trận lụt dị thường, gây ra những thiệt hại nặng nề.
Không kịp trở tay, người nông dân chỉ biết than trách ông trời.
Cho đến ngày 3 tháng 4, dù mưa ngớt và lũ rút dần, nhiều cánh đồng lúa ở huyện Hải Lăng vẫn đang mênh mông nước.
Đây là vùng rốn lũ của Quảng Trị, nơi có tới 6.
Hectare lúa bị ngập, ngã đổ.
Anh Nguyễn Như Khoa, thôn Hưng Nhân, xã Hải Hòa, huyện Hải Lăng kể.
Đến trưa mùng 1 tháng 4, thấy con nước lên nhanh, người dân trong thôn đã đội mưa gió ra đắp đê cát ngăn lũ vào đồng ruộng.
Ai cũng cố gắng hết sức mình.
Người xúc đất, người vác bao tải, người kéo xe để mong chất bao tải cát lên cao chừng nào thì tốt chừng ấy.
Nhưng đến chiều cùng ngày, ai nấy đều ngao ngán vì nước lũ đã tràn qua đê bao, tràn vào ruộng.
Anh Khoa kể.
Ông Bùi Xuân Giang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hải Phong cũng cho biết.
Trong ngày mùng 1 và sáng mùng 2 tháng 4, chính quyền và nhân dân xã trũng thấp nhất của huyện đã làm tất cả để cứu lúa.
Cứu được mảnh ruộng nào hay mảnh ruộng đó.
Cùng với đó, ông Nguyễn Xuân Quang, 65 tuổi, trú tại xã Hải Quế, huyện Hải Lăng cho hay.
Chưa từng thấy trận lũ nào dị thường như đợt này.
Cũng vì xót của, những ngày qua, ông Quang cùng nhiều người dân ở thôn Kim Long, xã Hải Quế.
Lao ra đồng đắp bờ cao ngăn lũ cứu lúa.
Ông Dương Viết Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Hải Lăng cho biết.
Sau khi nước rút, huyện đã chỉ đạo ngành chức năng cho hoạt động tổng lực các trạm bơm để tiêu úng.
Đối với những diện tích chưa bị ngập thì tiếp tục gia cố vùng sung yếu.
Với những vùng đã ngập thì cố đưa nước ra sớm hạn chế tối đa thiệt hại.
Con số thống kê thiệt hại do đợt mưa lũ dị thường này ở Quảng Trị làm nhiều người phải xót xa.
Gần 10.500 hectare lúa và.
Hơn 3.000 hecta hoa màu ở Quảng Trị bị gãy đổ, ngập úng, hơn 222 hecta nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Ở xã Hải Định, huyện Hải Lăng, một trong những địa phương bị thiệt hại khá nặng.
Nhiều người dân xót xa ngao ngán, chẳng biết làm gì hơn ngoài buồn rầu rưng rưng nhìn dòng nước lũ.
Quanh năm là bạn với ruộng đồng, gắn liền với cảnh bán mặt cho đất bán lưng cho trời.
Gieo hy vọng vào từng hạt lúa, gieo niềm tin vào mùa màng bội thu.
Thì nay chỉ một con nước đã cuốn trôi đi tất cả.
Những khao khát bình dị ấy của người nông dân.
Thương cảm, xót xa thay cho người trong cuộc.
Đến bao giờ cảnh tượng thiên tai tác động đến cuộc sống mới ít đi?
Để người nông dân bớt khó khăn đau khổ.
Mưa lũ miền Trung không chỉ gây thiệt hại nặng nề về mùa màng của cải.
Mà còn khiến cho nhiều trường hợp thiệt mạng thương tâm do dòng nước cuốn trôi.
Theo ghi nhận, cho đến hiện tại đã có 6 trường hợp bị đuối nước.
Cụ thể là 4 nữ sinh lớp 7 ở Bà Rịa Vũng Tàu đuối nước tại Hồ Thủy Lợi.
Hai phụ nữ ở Thừa Thiên Huế, Quảng Trị bị lũ cuốn tử vong.
Khoảng 14 giờ ngày 3 tháng 4, nhóm học sinh trường trung học cơ sở Hòa Hiệp.
Xã Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc, Bà Rịa Vũng Tàu, được nghỉ cuối tuần.
Cùng chạy xe đạp đến hồ thủy lợi Suối Cát chơi.
Trong lúc nô đùa bốn nữ sinh đuối nước, chới với.
Thấy bạn gặp nạn, bốn em còn lại chạy đi kêu cứu.
Song khu vực hồ nước lúc này vắng vẻ.
Một lúc sau, người đàn ông câu cá phía xa nghe thấy tiếng chạy đến bơi ra vớt thì đã quá trễ.
Thi thể bốn nữ sinh được người dân và lực lượng chức năng địa phương tìm thấy.
bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Theo thông tin chúng tôi đã đưa tin.
Cũng vào ngày 3 tháng 4, hai phụ nữ ở Thừa Thiên Huế, Quảng Trị bị lũ cuốn tử vong.
Trong đó, chị Lê Thị P, 36 tuổi.
Cùng với chị Nguyễn Thị L ở xã Phong Chương, Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
Chạy xe máy đi chợ trên đường đê Hói Tôm.
Khi đi xe máy qua đê ngập nước gần 40 cm ở thôn Nhất Phong, xã Phong Chương.
Thì bị cuốn trôi xuống khu ruộng nước sâu.
Chị L được người dân đi thả lưới gần đó cứu sống, chị P mất tích.
Đến 11 giờ 30, thi thể nạn nhân được tìm thấy cách nơi gặp nạn khoảng 20 mét.
Chị P có hai con nhỏ, cháu đầu học lớp 7, cháu sau mới 2 tháng tuổi.
Tại xã Hải Định, Hải Lăng, Quảng Trị, vào lúc 12 giờ trưa mùng 3 tháng 4.
Nhà chức trách đã tìm thấy thi thể chị Lê Thị Diễm Quy, 32 tuổi.
Ở gần đê Mai Lĩnh, cách điểm gặp nạn khoảng 1 km, sau gần một ngày mất tích do mưa lũ.
Trước đó, vào chiều mùng 2 tháng 4, chị Quy đi xe đạp từ nhà mẹ đẻ ở thôn Thiện Đông.
Về nhà ở thôn Trung Đơn cùng xã Hải Định.
Đoạn đường chị Quy đi qua ngập sâu khoảng 0,6 đến 0,8 mét, có mưa to gió lớn.
Không may chị này bị nước cuốn trôi.
Nạn nhân có hai con nhỏ, chồng làm ăn xa.
Từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 3 tháng 4, ảnh hưởng không khí lạnh kết hợp nhiễu động gió đông trên cao.
Miền Trung trải qua đợt mưa lũ trái mùa làm hai người chết, một người mất tích, hơn 103.000 hecta lúa hoa màu bị hư hại.
Tại Thừa Thiên Huế, mưa từ 250 mm đến 450 mm, một số tuyến đường ở các huyện Quảng Điền, Phong Điền bị ngập.
2 đến 0,3 mét, hơn 20.000 hectare lúa.
Đang trổ bông, 2.300 hectare hoa màu bị ngập úng.
Quảng Trị mưa từ 160 đến 380 mm.
Cá biệt Hải Lâm, huyện Hải Lăng, mưa từ 470 mm.
Tà Long huyện Đắk Rông 450 mm.
Mưa lũ làm hơn 10.500 hecta lúa và 3.000 hecta hoa màu bị ngập úng ngã đổ.
Trước những con số ghi nhận thiệt hại về cả người và của, 6 nạn nhân xấu số.
Hàng chục nghìn hecta lúa và hàng nghìn hecta hoa màu.

Ban phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Quảng Trị nhận định đây là đợt mưa lũ cực đoan dị thường.
Và có tính lịch sử, gây thiệt hại nặng nề cho sản xuất nông nghiệp.
Làm ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Người dân miền Trung giờ đây chỉ hy vọng những con số sẽ dừng lại.
Và không có thêm mất mát đau thương nào nữa.
Lại thêm một trường hợp thiệt hại do bão lũ gây ra.
Mới đây vào chiều mùng 3 tháng 4, Trung tá Nguyễn Bá Tố.
Đồn trưởng đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, huyện Núi Thành cho biết.
Đơn vị vừa tiếp nhận thông tin một ngư dân địa phương rơi xuống biển mất tích.
Vào sáng mùng 3 tháng 4, trạm kiểm soát biên phòng An Hòa thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà.
Tiếp nhận tin báo của người nhà ông Nguyễn Văn Nghị, 44 tuổi, xã Tam Quang, Núi Thành.
Thuyền trưởng kiêm chủ tàu QNA 91439 TS về việc một ngư dân của tàu mất tích trên biển.
Theo tin báo, vụ việc xảy ra.
Vào lúc 20 h 30 ngày 2 tháng 4, nạn nhân là ngư dân LVD, 60 tuổi, người địa phương.
Lúc này, tàu QNA 91439 TS cột dù neo tại vị trí có tọa độ 14,3 độ Vĩ Bắc, 112,3 độ Kinh Đông.
Thì ông đê bị rơi xuống biển mất tích.
Nhận thông tin, trạm kiểm soát biên phòng An Hòa đã kêu gọi tàu thuyền hoạt động gần đó hỗ trợ tìm kiếm.
Đến 16 h 30 chiều mùng 3 tháng 4 vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.
Tàu QNA 91439 TS xuất bến vào ngày 20 tháng 3, trên tàu có 12 thuyền viên.
Cũng tại Quảng Nam, những ngày qua hoạt động hỗ trợ tiêu thụ dưa cho người dân được triển khai tiến hành.
Đại diện xã Đại Lãnh Đại Lộc dầm mưa cùng bà con tại địa phương và vận chuyển đi tiêu thụ.
Vớt vát những vựa dưa còn lại bị ngập úng do mưa lớn kéo dài.
Dù mưa liên tục không ngớt, nhưng trên cánh đồng dưa rộng khoảng 300 hectare.
Các bạn đoàn viên tất bật thu hoạch dưa hấu giúp người dân.
Được biết, trên địa bàn thôn Hạ Dục Đông có khoảng 513 hộ trồng dưa hấu.
Đa số đều bị ngập úng và coi như mất trắng trong đợt mưa kéo dài lần này.
Được biết, ngay sau khi phát động giải cứu kết nối với các mạnh thường quân thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Và vận động các chuyến xe không đồng trở đi tiêu thụ giúp bà con.
Số dưa được tiêu thụ đã lên tới 67 tấn với giá chỉ 2 đến 3 nghìn đồng một kg.
Sáng mùng 2 tháng 4 và mùng 3 tháng 4, ông Trần Quang Hoài.
Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn thị sát miền Trung.
Và nhận định thời tiết dị thường đã gây thiệt hại lớn và hiện mưa lũ vẫn đang diễn biến phức tạp ở khu vực này.
Cụ thể tại Hà Tĩnh, nhiều vụ lật thuyền, ngư dân lâm nạn.
Chiều mùng 3 tháng 4, ông Nguyễn Khắc Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Vừa xảy ra vụ tai nạn lật thuyền đánh cá trên biển khiến một ngư dân mất tích.
Hiện chính quyền địa phương, các lực lượng chức năng và ngư dân đang tiếp tục tìm kiếm.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 3 tháng 4, ngư dân Nguyễn VT, 48 tuổi, trú tại thôn Yên Điềm, xã Thịnh Lộc.
Đang điều khiển thuyền công suất 29 CV trên đường đi đánh cá về, khi cách bờ khoảng trên 500 mét thì bất ngờ bị sóng đánh lật úp chìm thuyền.
Lúc này, một số thuyền đánh cá của ngư dân địa phương ở gần đó phát hiện đã nhanh chóng đến tiếp cận để ứng cứu.
Tuy nhiên, do sóng to, gió lớn, triều cường lên nên cứu bất thành.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền địa phương, người dân và các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để triển khai các phương án tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Nhưng cũng gặp rất nhiều khó khăn. Đến trưa cùng ngày, chiếc thuyền bị nạn đã được trục vớt kéo vào, còn ngư dân Nguyễn VT vẫn đang bị mất tích.
Hiện chính quyền địa phương, các lực lượng chức năng và người dân vẫn đang nỗ lực tìm kiếm ngư dân mất tích, động viên, giúp đỡ gia đình người bị nạn.
Tiếp theo bản tin là cập nhật tình hình mưa lũ tại tỉnh Phú Yên.
Hàng trăm hộ dân ven biển Phú Yên đang chạy đua với thời tiết để tìm kiếm xác tàu ngư cụ.
Chưa kịp hoàn hồn, người dân ở đây là phải đang tìm cách chạy lũ khi thông tin mưa lớn liên tục cập nhật sắp ập vào.
Ông Lê Ngọc Hòa, 61 tuổi, trú thôn Long Thủy, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, may mắn được người dân địa phương cứu sống khi bị sóng biển đánh dạt vào bờ trong buổi sáng ngày 31 tháng 3.
Nhưng tàu cá đánh bắt xa bờ có công suất trên 200 CV và một thuyền nhỏ có công suất 20 CV của gia đình ông bị đánh chìm.
Cả 2 ngày nay, gia đình ông lần mò mãi mới tìm được xác máy cùng một ít ngư lưới cụ.
Nhiều ngư dân tại thôn Long Thủy, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa đến nay vẫn chưa tìm được xác tàu sau trận mưa lốc bất thường.
Dọc bãi biển xã An Phú từ chiều 31 tháng 3 đến nay là ngổn ngang gỗ lưới.
Xác những con tàu bị sóng đánh gãy nát, số nhiều vẫn đang chìm dưới biển, nhưng mưa rồi gió lớn nên không ai dám ra trục vớt.
Ông Cao Đình Huy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa cho biết, hầu như bà con đều bị mất trắng, đa số bà con sống nghề đánh bắt cá.
Chúng tôi đang huy động lực lượng hỗ trợ bà con cứu vớt tàu, thống kê thiệt hại, báo lên tỉnh để có hướng hỗ trợ chia sẻ nhanh, đúng quy định.
Với những ngư dân sống lâu năm ở Phú Yên, không ai nghĩ tháng 3, mùa đi biển mà có mưa to gió lớn, sóng biển dữ dội ngoài sức tưởng tượng, nên cả chính quyền và ngư dân đều không kịp trở tay.
Thiệt hại đến nay được tỉnh Phú Yên thống kê có một người chết, một người mất tích, 120 tàu ngư dân bị chìm, vỡ, 2.450 lồng.
Trên 790.000 con tôm hùm ươm nuôi của ngư dân Phú Yên bị hư hỏng, trôi dạt, hơn 16.000 hecta lúa hoa màu bị ngã đổ, tổng thiệt hại sơ bộ hơn 284 tỷ đồng. Sở dĩ vấn đề
trên bảy trăm chín mươi con tôm hùm ươm nuôi của ngư dân phú yên bị hư hỏng trôi giặc hơn mười sáu hecta lua bị ngạc